Thông tin tại tỉnh Lâm Đồng, ngay sau hai vụ sạt lở làm cho ba người thiệt mạng.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các cơ quan đơn vị, địa phương thuộc tỉnh.
Khẩn trương thực hiện công tác phòng chống sạt lở và đảm bảo an toàn lao động trong thi công các công trình dự án trên địa bàn.
Các cơ quan chủ đầu tư, đơn vị thi công khẩn trương rà soát, thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn lao động.
Nhất là các dự án công trình thi công tại các vị trí có nguy cơ sạt lở đất.
Thi công mái đứng có độ dốc lớn, tổ chức kiểm tra các công trình dự án trong quá trình thi công.
Và các khu vực dân cư sinh sống tại khu vực đồi dốc, ta lui có nguy cơ sạt lở cao, khu vực trũng thấp.
Kịp thời phát hiện và yêu cầu chủ đầu tư, đơn vị thi công dừng thi công các công trình, dự án có nguy cơ mất an toàn lao động.
Trước đó vào ngày 17 tháng 6, trong quá trình thi công công trình nâng cấp, mở rộng đèo Pren.
Một khối đất cao 6 mét dài khoảng 20 mét sạt lở, đè và lấp người khiến cho hai công nhân thiệt mạng.
Mưa lớn đã gây ngập lụt, sạt lở nhiều nơi trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Làm căn nhà của một gia đình bị đất sạt lở vùi lấp khiến hai vợ chồng thương vong.